Từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại Đà Nẵng sẽ diễn ra tuần lễ cấp cao APEC 2015.
Với sự tham gia của 21 nền kinh tế khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Dự kiến Đà Nẵng sẽ đón khoảng 10.000 quan chức đại biểu, 1.000 doanh nghiệp.
Phóng viên báo chí trong và ngoài nước tham dự sự kiện quan trọng này.
Đến thời điểm hiện nay, với vinh dự là địa phương đăng cai các hoạt động chính của APEC.
Thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng cho sự kiện mang tầm quốc tế này.
Suốt một năm qua, để chuẩn bị cho APEC 2017, thành phố Đà Nẵng đã phối hợp chặt chẽ.
Với Ủy ban Quốc gia APEC, xây dựng và hoàn thiện cơ sở hạ tầng phục vụ cho tuần lễ cấp cao APEC.
Trong đó có các công trình trọng điểm như trung tâm hội nghị và triển lãm quốc tế.
Với sức chứa hơn 2.000 người, trung tâm báo chí đảm bảo phục vụ cho 3.000 phóng viên trong nước và quốc tế.
Nhà ga sân bay quốc tế Đà Nẵng với 75 vị trí đậu đỗ cho các chuyên cơ đến từ các nền kinh tế APEC.

Khu nghỉ dưỡng đẳng cấp quốc tế, sẵn sàng phục vụ cho các đoàn quan chức cấp cao của các nền kinh tế APEC.
Các công trình giao thông trọng điểm như hầm chui Trần Phú, Nguyễn Tri Phương được đưa vào sử dụng.
Đã đảm bảo việc phân luồng, giảm tải áp lực giao thông phục vụ cho sự kiện APEC.

Đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an, quân đội của thành phố.
Lực lượng công an thành phố đã phối hợp với các lực lượng của Bộ Công an triển khai nhiều phương án bảo vệ an ninh, trấn áp tội phạm, phòng chống khủng bố, phân luồng giao thông, dẫn đường, bảo vệ các địa điểm quan trọng diễn ra các sự kiện APEC với mục tiêu đảm bảo tuyệt đối cho hội nghị cấp cao APEC và các hoạt động bên lề của hội nghị này.
Công an thành phố chúng tôi cũng đã xây dựng các phương án hết sức là chi tiết và với cái tinh thần hợp đồng với các lực lượng của bộ.
Và với cái mục tiêu đặt ra.

chúng tôi cũng đã xây dựng các phương án rất là chi tiết và với tinh thần hợp đồng với các lực lượng của bộ